Thưa quý vị, trước diễn biến phức tạp của dịch Covid-19, trên địa bàn tỉnh Bắc Ninh đã xuất hiện một số ổ dịch mới trong cộng đồng.
Chiều qua, Ủy ban nhân dân tỉnh Bắc Ninh đã ban hành công văn yêu cầu các sở ban ngành địa phương và các doanh nghiệp tiếp tục triển khai các biện pháp phòng chống dịch.
Tỉnh Bắc Ninh tạm dừng hoạt động các cơ sở kinh doanh dịch vụ karaoke, quán bar, vũ trường, game từ 0 giờ ngày hôm nay 12 tháng 11 cho đến khi có thông báo mới.
Yêu cầu người dân không ra ngoài từ 22 h đến 4 h sáng hôm sau, trừ các trường hợp thực hiện công vụ, đưa người đi cấp cứu, đi làm ca đêm, đi làm về.
Những trường hợp này phải có giấy tờ liên quan như thẻ, giấy xác nhận của cơ quan doanh nghiệp hoặc giấy tờ chứng minh khác.
Tỉnh Bắc Ninh cũng yêu cầu hạn chế việc tổ chức và tham gia các sự kiện tập trung đông người.
Trong khi đó, theo Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Hà Nội, từ ngày 22 tháng 10 đến nay, thành phố có 12 chùm ca bệnh ổ dịch.
Nhiều trong số này chưa rõ nguồn lây, được phát hiện qua sàng lọc ho sốt ngoài cộng đồng.
Chỉ trong 3 ngày, số ca mắc vượt 100 ca một ngày, đỉnh điểm là ngày 9 tháng 11.
Thành phố ghi nhận 222 ca mắc COVID-19, cao kỷ lục từ đầu dịch đến nay.
Lo ngại nhất là nhiều ca mắc không rõ nguồn lây, số F0 dự kiến là có thể tăng trong những ngày tới.
Từ chuỗi lây nhiễm được phát hiện vào ngày 4 đến mùng 5 tháng 11, quận Nam Từ Liêm quyết định làm xét nghiệm diện rộng.
Gồm người thuộc diện liên quan F.
Và một số đối tượng nguy cơ trên địa bàn phường Phú Đô với tổng số 1.142 mẫu.
Hiện đã phát hiện 36 trường hợp dương tính, trong đó có trẻ em.
Đại diện phường Phú Đô cho biết, khu vực này có nhiều ngõ ngách nhỏ hẹp, nhà săn sát liền tường, dân cư đông đúc.
Bên cạnh đó, người dân sinh hoạt theo văn hóa làng xã, thường xuyên giao lưu tiếp xúc là nguy cơ bùng dịch rộng.
Theo đánh giá ở cấp độ dịch, hiện phường Phú Đô thuộc cấp độ 3.
Trước đây thì là có.
Nguồn lây là từ có một số ca liên quan đến từ khu công nghiệp Thanh Oai.
Và một ca liên quan đến trường hợp của Mỹ Đình 2.
Còn lại thì tập trung các ca còn lại là ca cộng đồng thì tập trung tại tổ dân phố số 1.
Cái này thì phường cũng đã chỉ đạo cho trạm y tế đi truy vết tất cả các trường hợp F1, F2.
Tuy nhiên cái trường hợp F0 thì nhiều ca là chúng ta cũng chưa rõ nguồn lây từ đâu.
Ngày 4 tháng 11, Bệnh viện Đa khoa Hà Đông tiếp nhận nhóm 24 người đến bệnh viện yêu cầu được xét nghiệm COVID-19.
Bệnh viện đã lấy mẫu xét nghiệm PCR, kết quả có 9 trường hợp dương tính với SARS-CoV-2.
Đây là 9 ca chỉ điểm, từ đó phát hiện chuỗi lây nhiễm phức tạp do F0 di chuyển và tiếp xúc nhiều.
Tại phường Phú La, Hà Đông. Hiện ổ dịch này đã ghi nhận gần 40 ca mắc.
Qua điều tra thì đối tượng này cũng khai là không đi đâu, không tiếp xúc với ai.
Nhưng mà qua xác minh lại chỗ đồng chí cảnh sát khu vực và một số kênh thì đối tượng này cũng có đi tiếp xúc với một số đối tượng xã hội khác nhưng mà không ở trên địa bàn phường.
Thì cái thông tin đấy thì phường cũng đã báo cáo với cả trung tâm y tế để trung tâm y tế có cái thông tin kịp thời đến các địa phương.
Áp dụng các cái biện pháp phòng chống dịch thì có những cái linh hoạt và chủ yếu là do cái sự chủ động của người dân.
Thế nên là cái nguy cơ cũng rất là lớn.
Từ cái thời điểm thực hiện nghị quyết 128 thì số ca được phát hiện dương tính với SARS-CoV-2 ở trên quận Hà Đông là tăng vọt.
Thời gian qua, Hà Nội liên tiếp phát sinh các chuỗi lây nhiễm phức tạp liên quan đến việc tập trung đông người.
Do áp dụng nới lỏng các biện pháp phòng chống dịch theo tinh thần thích ứng an toàn linh hoạt, kiểm soát dịch covid mười chín.
Thành phố cũng phát hiện nhiều F trong cộng đồng thông qua sàng lọc ho sốt.
Từ đó khuyến cáo người dân nếu có một trong các biểu hiện như sốt ho, cần đến ngay cơ sở y tế.
Ngoài hai ổ dịch trên, hiện địa bàn thành phố còn 10 ổ dịch diễn biến phức tạp.
Toàn bộ thành phố hiện nay chúng ta cũng cái nguy cơ Covid-19 cũng đang ở cái mức cao.
Và một số quận huyện nơi mà có 7 cái ổ dịch thì là rất cao, nghĩa là cái vùng đỏ.
Thế còn lại toàn thành phố chúng ta là vùng vàng.
Điều đó cho thấy rằng là mọi người dân chúng ta phải hết sức.
Cảnh giác, không được chủ quan lơ là.
Mặc dù hiện nay thì sau khi mà cái tỷ lệ tiêm vaccine đã được nâng lên.
Nhưng nó đã dẫn tới cái tình trạng là chủ quan với dịch bệnh.
Và cũng rất nhiều nơi cũng như là rất nhiều người cũng đã có những tinh thần.
Là nghĩ rằng là tiêm vaccine nó sẽ an toàn.
Thực tế điều đó nó đã dẫn tới cái tình trạng là chúng ta đã có số lượng nó gia tăng.
Liên quan đến vấn đề này, đại diện Sở Y tế Hà Nội dự báo tình hình dịch bệnh của thành phố sẽ diễn biến rất phức tạp và khó lường.
Trước tình hình dịch bệnh như hiện nay, Hà Nội sẽ tiếp tục điều chỉnh các biện pháp phòng chống dịch.
Các biện pháp cách ly đảm bảo vừa thực hiện đúng các quy định tại Nghị định 128.
Vừa phù hợp thích ứng linh hoạt với tình hình cụ thể của địa phương.
Qua kiểm soát vấn đề an ninh tại trận đấu giữa đội tuyển Việt Nam và đội tuyển Nhật Bản vào tối ngày 11 tháng 11.
Công an quận Nam Từ Liêm, Hà Nội đã phát hiện một nhóm đối tượng tự ý tổ chức test nhanh COVID-19 cho khán giả vào sân.
Ngay lập tức, nhóm này đã bị lực lượng công an quận đưa về trụ sở để đấu tranh làm rõ.
Bước đầu cho thấy nhóm đối tượng này không hề được cơ quan chức năng cấp phép và có dấu hiệu không test.
Chỉ điền thông tin bán lấy tiền với giá 200.000 đồng một tờ xét nghiệm.
Theo lãnh đạo công an quận Nam Từ Liêm, một bộ phận người dân đã không nghiên cứu kỹ quy định của ban tổ chức.
Chính vì vậy, nhiều người dù có vé nhưng không được vào sân vì không có kết quả test covid mười chín.
Từ đó, nhóm đối tượng trên đã lợi dụng để test nhanh covid mười chín.
Thậm chí là không cần test và tự điền kết quả bán cho người có nhu cầu với giá 200.000 đồng.
Những ngày qua, câu chuyện về các F0 khỏi bệnh, tình nguyện quay trở lại bệnh viện để hỗ trợ các F0 khác.
Hay tham gia lực lượng tình nguyện để hỗ trợ địa phương đang được truyền tay nhau như những tia sáng nhân văn giữa đại dịch khốc liệt.
Mỗi người một lý do, một câu chuyện, một hoàn cảnh, nhưng cũng đã viết nên câu chuyện cổ tích đẹp giữa đời thường.
Và trong Sống đẹp ngày hôm nay, chúng tôi muốn gửi đến quý vị một câu chuyện đẹp như vậy.
Về một đồng chí thiếu úy công an đang công tác tại huyện Phù Yên, tỉnh Sơn La.
Từng là bệnh nhân mắc COVID-19, trong quá trình tham gia chống dịch, Thiếu úy Lù Văn Mạnh.
Sau khi được các y bác sĩ chữa khỏi bệnh, đã tình nguyện quay trở lại giúp đỡ các bệnh nhân F khác.
Công việc thường nhật của anh là cùng với đội ngũ.
Y bác sĩ chuẩn bị thuốc men và vật tư y tế, thăm hỏi và động viên tinh thần cho các bệnh nhân trong khu điều trị.
Nắm bắt được tâm lý, khó khăn, giúp đỡ cho họ sớm được trở về nhà.
Ban đầu khi nhận được kết quả dương tính, tôi cũng có chút suy nghĩ và lo lắng.
Nhưng sau đó khi đã nhận được sự động viên, quan tâm, giúp đỡ của lãnh đạo đơn vị.
Đồng chí đồng đội và người thân trong gia đình, tôi cũng trấn tĩnh lại.
Và tự nhủ mình là một chiến sĩ công an nhân dân đã tình nguyện xung phong nơi tuyến đầu phòng chống dịch.
Thì phải sẵn sàng cống hiến, hy sinh vì bình an và hạnh phúc của nhân dân.
Được coi là liều vitamin tinh thần tại khu điều trị cho bệnh nhân F.
Thời gian làm việc tại đây, Thiếu úy Mạnh luôn động viên các bệnh nhân cố gắng ổn định tâm lý.
Suy nghĩ tích cực để hồi phục sức khỏe, tập thể dục vào mỗi buổi sáng và buổi chiều.
Giúp cho họ sớm bình phục.
Theo chia sẻ của Thiếu úy Lù Văn Mạnh, anh sẽ tiếp tục công việc này cho đến khi tình hình dịch bệnh được ổn định.
Trong quá trình tôi điều trị tại đây thì cũng được đồng chí Mạnh thường xuyên lên động viên, chia sẻ.
Trong quá trình điều trị của đồng chí.
Chính vì thế bản thân tôi rất là lạc quan, phấn khởi và yên tâm điều trị.
Đồng chí Mạnh, công an huyện thường xuyên lấy cơm nước.
Và thuốc thang vào cho chúng tôi.
Và khi chúng tôi và các bệnh nhân khác có biểu hiện sốt ho hoặc đau ốm.
Đồng chí cũng nhiệt tình, trách nhiệm cùng y bác sĩ vào để thăm khám, lấy thuốc cho chúng tôi.
Và đồng thời đồng chí cũng tuyên truyền chúng tôi là thường xuyên.
Hàng ngày là lạc quan, hàng ngày tập thể dục để nâng cao cái sức khỏe.
Đến giờ thì.
Ngày càng có nhiều bệnh nhân F0 được khỏi bệnh.
Em cảm thấy là rất hạnh phúc vì đã được góp một phần công sức nhỏ bé của mình trong công tác phòng chống dịch.
Em cũng muốn gửi gắm đến những bệnh nhân không may bị mắc Covid-19.
Là chỉ cần có một tâm hồn lạc quan, yêu đời, yên tâm điều trị thì sẽ nhanh chóng khỏi bệnh.
Và điều quan trọng nhất mà em luôn luôn tin tưởng là.
Vào cái được gọi.